Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia phối hợp cùng Bệnh viện Medlatec tổ chức buổi lễ phát động phong trào hiến tặng mô tạng.
Với thông điệp trao tặng yêu thương nối dài sự sống đối với đội ngũ cán bộ y bác sĩ của bệnh viện.
Tại buổi lễ, đại diện ban lãnh đạo Bệnh viện Medlatec đã kêu gọi toàn bộ cán bộ công nhân viên và đội ngũ y bác sĩ tham gia hiến tặng mô tạng.
Trao tặng yêu thương, nối dài sự sống là thông điệp nhân văn được lan truyền với tâm niệm chung là khi chúng ta chết đi.
Sự sống vẫn tiếp tục có thể kéo dài nếu bạn trao tặng một phần cơ thể quý báu cho những người đang cần ghép tạng.
Đối với người đã qua đời hoặc chết não, mô tạng của họ có thể cứu sống ít nhất 10 người khác.
Hưởng ứng phong trào, đã có 615 trường hợp ký vào bản cam kết tự nguyện hiến tặng toàn bộ cơ thể hoặc một số mô tạng trong buổi lễ phát động.